Sáng nay ngày 10 tháng 11, Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội tổ chức Festival Sinh viên Hà Nội mở rộng 2018 tại Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Sinh viên Việt Nam lần thứ 5, nhiệm kỳ 2018-2023, chào mừng thành công Đại hội đại biểu Hội Sinh viên thành phố Hà Nội lần thứ 7. Festival Sinh viên Hà Nội mở rộng là không gian giao lưu lành mạnh, bổ ích cho các bạn trẻ thủ đô tìm hiểu về văn hóa của bốn nước Việt Nam, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đức. Với đối tượng tham dự là các bạn sinh viên các trường trung học phổ thông, đại học, cao đẳng trên địa bàn Hà Nội và những
festival sinh viên hà nội mở rộng
Thi giao lưu trải nghiệm văn hóa các quốc gia, tham gia các gian hàng mua sắm, ẩm thực, nhận được những phần học bổng có giá trị.
Festival Sinh viên Hà Nội mở rộng là hoạt động thiết thực chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Sinh viên Việt Nam lần thứ 10.
Chương trình dự kiến sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 10 và 11 tháng 11.